Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Tổ công tác triển khai đề án 06 đã tổ chức phiên họp tháng.
Tại cuộc họp, dưới sự điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Các đại biểu tham luận tập trung đánh giá chi tiết những khó khăn, vướng mắc trong triển khai đề án 06.
Tại đơn vị địa phương mình, đồng thời cùng đề xuất những phương hướng để triển khai có hiệu quả đề án 06 trong thời gian tới.
Ghi nhận, đánh giá cao sự quyết tâm vào cuộc của lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của các bộ, ngành địa phương.
Trong triển khai thực hiện đề án 06 trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, để phục vụ triển khai cuộc tổng điều tra dân số.
Và nhà ở giữa kỳ năm 2024, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chủ trì phối hợp với Bộ Công an khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để đảm bảo cuộc tổng điều tra được tiết kiệm, hiệu quả, tránh lãng phí về nguồn lực.
Giảm chi phí đầu tư, thuận lợi cho người dân.
Tôi đề nghị cơ quan thường trực C06 phân tích số liệu dân cư tại một số địa bàn cấp xã.
Để Bộ Kế hoạch Đầu tư nghiên cứu tham khảo, đối sánh sau khi kết thúc một tháng.
Tổng điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ.
Cái thứ hai là về biện pháp, giải pháp cái định danh tàu thuyền.
Thì cái này là bám sát nghị quyết số 44 ngày 5 tháng 4 năm 2014 của Chính phủ.
Thì tôi đề nghị là Bộ Giao thông vận tải, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Bộ Tài chính phối hợp với Bộ Công an ban hành cái kế hoạch triển khai cái định danh tàu thuyền.
Trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử. Trước mắt thì chuyển dữ liệu về đăng ký tàu biển Việt Nam.
Nghề cá quốc gia để kết nối đồng bộ, làm sạch với cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Và hoàn thành việc này trước ngày 30 tháng 5.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các bộ ngành có liên quan chủ động thực hiện hiệu quả.
Những phần việc, nhiệm vụ được giao, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Triển khai sổ sức khỏe điện tử trên VNeID, xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về người có công với cách mạng.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia về liệt sĩ, bảo đảm tích hợp với các cơ sở dữ liệu liên quan.
Xây dựng địa chỉ số quốc gia, triển khai thực hiện luật căn cước năm.
2023. Căn cứ quy định tại điều 22 Luật Căn cước.
Dự kiến sẽ tích hợp 5 giấy tờ và thẻ căn cước và khai thác sử dụng thông tin được tích hợp, bao gồm thẻ bảo hiểm y tế, giấy khai sinh.
Bản trích lục đăng ký khai sinh, giấy đăng ký kết hôn, giấy phép lái xe.
Giấy phép lái xe quốc tế.
Xã hội, các đơn vị cần đồng bộ 88 trường thông tin thuộc ba.
Bộ Bảo hiểm xã hội này, Bộ Tư pháp này, Bộ Giao thông vận tải để hoàn thành cái việc này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị cần nhân rộng những mô hình ứng dụng đề án 06 của thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh nhằm phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Công an khẩn trương hoàn thành việc đối soát.
Làm sạch dữ liệu giấy phép lái xe, cập nhật kịp thời dữ liệu về cấp mới, cấp đổi.
Đảm bảo dữ liệu giấy phép lái xe đúng, đủ, sạch, sống.
Để người dân có thể sử dụng giấy phép lái xe trên VNeID thay cho việc phải mang theo giấy phép lái xe.
Khi tham gia giao thông và phục vụ việc xử phạt vi phạm hành chính về giao thông qua ứng dụng VNEID.
Thu hồi, tước giấy phép lái xe trên môi trường điện tử.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có cuộc điện đàm với ngài James Cleverly, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh.
Để thảo luận về hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Anh trong thời gian tới.
Tại cuộc điện đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Vương quốc Anh.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao.
Quan hệ hai nước đã phát triển tích cực toàn diện và ngày càng đi vào chiều sâu.
Thông qua trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cơ chế hợp tác.
Hai nước đã tích cực thúc đẩy hợp tác thiết thực hiệu quả trên các lĩnh vực.
Chính trị, ngoại giao, kinh tế, an ninh, quốc phòng, khoa học công nghệ, văn hóa giáo dục, kết nối địa phương.
Trên lĩnh vực thực thi pháp luật, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Anh.
Đã và đang hợp tác chặt chẽ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Một số lĩnh vực hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu.
Trở thành trọng tâm trong hợp tác thực thi pháp luật giữa hai nước bao gồm.
Hợp tác về các vấn đề di cư, quản lý xuất nhập cảnh.
Phòng chống tội phạm mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Hai bên thường xuyên trao đổi thông tin và triển khai có hiệu quả.
Bản ghi nhớ về các vấn đề di cư giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Anh.
Bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Nhằm nâng cao quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Tại cuộc điện đàm, hai bộ trưởng đã thống nhất một số nội dung hợp tác như.
Hai bên tiếp tục triển khai các văn bản hợp tác đã ký kết.
Đặc biệt là bản ghi nhớ hợp tác về phòng chống mua bán người.
Bản ghi nhớ về chia sẻ thông tin xuất nhập cảnh.
Bản ghi nhớ về các vấn đề di cư.
Duy trì triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp nhằm trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm trong phòng chống mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an Việt Nam ủng hộ và cam kết hợp tác.
Với phía Anh trong phòng chống mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Sẵn sàng phối hợp trao đổi kinh nghiệm với các cơ quan thực thi pháp luật Anh.
Trong đấu tranh với các tổ chức tội phạm.
Việt Nam tái khẳng định việc không có nạn nhân mua bán người trực tiếp từ Việt Nam sang Anh.
Công dân Việt Nam là người bị hại trong hoạt động tội phạm có tổ chức tại châu Âu.
Tại cuộc điện đàm, hai bộ trưởng cũng thống nhất một số nội dung.
Nhằm tăng cường hợp tác trong thời gian tới.
Như phối hợp thực hiện các dự án tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Truyền thông cộng đồng về di cư an toàn và phòng chống di cư trái phép.
Tăng cường tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực về kỹ thuật.
Ngoại ngữ, phục vụ công tác kiểm soát xuất nhập cảnh, phòng chống di cư trái phép.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng chống mua bán người.
Tăng cường hợp tác trong đấu tranh chống tội phạm sử dụng công nghệ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm tài chính, ngân hàng, rửa tiền.
Sáng nay tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp công dân định kỳ tháng 4 năm 2024.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã nghe người dân trình bày những nội dung khiếu nại.
Phản ánh về những vấn đề vướng mắc gửi đến cơ quan nhà nước nhưng chưa được xử lý.
Hoặc giải quyết còn chưa thỏa đáng, chưa có văn bản trả lời đơn thư của công dân.
Chia sẻ những khó khăn mà người dân đang gặp phải, đồng chí Thứ trưởng đã trao đổi.
Xem xét từng đơn thư, tiếp nhận đơn và giao thanh tra Bộ Công an có văn bản.
Yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương có thẩm quyền giải quyết.
Báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại, tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hướng dẫn công dân gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền.
Để xem xét, giải quyết theo đúng quy định.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại, tố cáo, cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Đã dành thời gian lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Trong tiếp nhận, giải quyết, xử lý kịp thời, đúng quy định các ý kiến của công dân.
Thưa quý vị, lực lượng cảnh sát cơ động là một bộ phận cấu thành quan trọng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tiền thân là lực lượng công an nhân dân vũ trang bảo vệ mục tiêu nội địa.
Trải qua 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát cơ động luôn đồng hành cùng mỗi bước đi của dân tộc.

Động man rợ của nhóm đối tượng đã khiến 9 người chết, 2 người bị thương trong vụ việc này.
Xác định vụ việc có tính chất khủng bố vũ trang đặc biệt nghiêm trọng.
Với nhiệm vụ và ý chí thần tốc, hàng trăm cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ nhất.
Huấn luyện chuyên sâu về phòng chống khủng bố, giải cứu con tin của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Được điều động tới địa bàn xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu nhanh nhất có thể.
Thì ngay từ ban đầu, lãnh đạo bộ cũng đã chỉ đạo.
Tức là làm sao đấy các lực lượng phải cần phải tập trung để bao vây phong tỏa.
Không để các đối tượng tiếp tục gây án.
Đến ảnh hưởng đến cái sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Cũng như là cái phục vụ cho cái việc mà truy xét bắt giữ và thu hồi toàn bộ vũ khí công cụ hỗ trợ.
Để sớm ổn định tình hình.
Cái tài liệu mà chúng ta nắm được thì các đối tượng đang tập trung ở đây.
Thì ông chí làm sao tấn công để làm sao là áp các đối tượng sẽ chạy sang hai bên này.
Ngay trong ngày đầu tiên, 16 đối tượng đã được di lý về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Để phục vụ điều tra, mở rộng dấu vết của nhóm tội phạm.
Chỉ sau 5 ngày, nhóm khủng bố có tổ chức rất manh động, liều lĩnh, man rợ và mất nhân tính đã bị bắt giữ.
Nhiệm vụ của chúng tôi thì có thể hy sinh đến tính mạng.
Tuy nhiên thì qua tiếp cận được với các hình ảnh tại hiện trường của các đồng chí đồng nghiệp chúng tôi là cung cấp.
Thì tôi thấy là cái sự căm phẫn nó rất cao và nó thôi thúc chúng tôi là.
Và cùng các đồng chí đồng đội của chúng tôi là phải truy bắt đến cùng các đối tượng tại điểm đồi độc lập đó.
Làm sao đó bắt nhanh nhất để trả lại cái cuộc sống bình yên cho cái trước mắt là nhân dân của hai xã Ea Ktur và Ea Tiêu.
Và đồng thời là bảo vệ bình yên cho nhân dân trên tỉnh Đắk Lắk cũng như là bảo vệ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Quên mình vì dân, không ngại hiểm nguy vì dân, hy sinh cả tính mạng vì dân.
Luôn có mặt kịp thời tại những nơi phức tạp nhất về an ninh trật tự.
Để giữ gìn cuộc sống bình yên cho người dân.
Nhiều chuyên án lớn về hình sự, ma túy, kinh tế, buôn lậu thành công.
Đều có dấu ấn của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong nửa thế kỷ qua, 64 cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã ảnh dũng hy sinh.
Đây cũng là minh chứng hùng hồn nhất cho tinh thần tận hiến vì dân.
Xứng đáng với niềm tin mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cái hy sinh của người chiến sĩ đó chúng ta cần phải có những cái đánh giá.
Cao hơn bình thường, là bởi vì họ có quyền hưởng cái cuộc sống bình an như mọi người.
Nhưng vì nhiệm vụ, họ có thể phải từ bỏ cuộc sống.
Họ phải hy sinh tính mạng vì cái sự bình yên đó.
Thì ở đó là tôi nghĩ rằng mỗi người dân đều rất là trân trọng.
Cái sự hy sinh quý giá đó của các cái chiến sĩ công an.
Chúng ta mong muốn và tin tưởng trên nền tảng truyền thống vẻ vang anh hùng.
Của 50 năm thành lập và chiến đấu trưởng thành với khí thế mới.
Động lực mới, tinh thần mới, còn Đảng, còn mình. Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Và lực lượng Công an Nhân dân anh hùng nói chung.
Để vượt qua mọi khó khăn thách thức, tiếp tục đạt được nhiều thành tích to lớn hơn nữa.
Đóng góp quan trọng và nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Là đơn vị chủ công trong công tác bảo vệ, những ngày này cán bộ chiến sĩ phòng bảo vệ các sự kiện quan trọng và khách quốc tế.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Những tình huống giả định, đột xuất, bất ngờ, thời gian chỉ được tính bằng giây.
Quá trình xử lý phải đảm bảo chính xác trong từng hành động.
Việc bảo vệ các đối tượng cảnh vệ đó là cái nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Và để từ đó mỗi cán bộ chiến sĩ phải có cái nhận thức, ý thức chính trị.
Tạo cho mình cái sự tự tin, bản lĩnh và sự chuyên nghiệp.
Trong công tác đảm bảo an ninh, bảo vệ.
Cho đối tượng cảnh vệ.
Chuẩn bị cho ngày lễ lớn kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Suốt nhiều tháng qua, các chiến sĩ hăng say luyện tập.
Sẵn sàng tâm thế chủ động của những người bảo vệ yếu nhân.
Từ rất lâu rồi thì Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã phối hợp với Công an Điện Biên.
Cũng như các lực lượng khác trong Bộ Công an.
Tiến hành khảo sát cái địa điểm, xây dựng một phương án bảo vệ.
Chặt chẽ nhất, chi tiết nhất và cụ thể nhất.
để tổ chức lực lượng phương tiện
để tổ chức lực lượng phương tiện
Tham gia bảo vệ cùng với các lực lượng của Bộ Công an.
Cũng như công an Điện Biên để hoàn thành cái nhiệm vụ chính trị quan trọng này.
Được sống lại cái thời không khí hào hùng của cha ông ta.
Trong cái chiến thắng Điện Biên Phủ.
Có thể nói là lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Chính vì vậy mà bản thân mình hay là toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cảm thấy đây là một cái niềm rất là vinh dự và tự hào.
Khi được tham gia bảo vệ một cái sự kiện đặc biệt quan trọng này.
Để tấn công Tổng thống nước X và đại.

Những màn biểu diễn mãn nhãn là thành quả của quá trình khổ luyện.
Và kỷ luật thao trường.
Phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các thủ trưởng.
Và những người mình bảo vệ.
Mình không thể để xảy ra sai sót.
Đây là một cái phương án lớn.
Bao gồm cái hợp luyện của rất là nhiều đơn vị.
Và chúng tôi cũng đã phải luyện tập trong một quãng thời gian.
Cũng khá là dài.
Ngoài cái tinh thần nỗ lực, quyết tâm.
Thì chúng tôi phải đặt lên cao nhất.
Và phải chuẩn bị cho mình một cái sức khỏe hành trang.
Mọi điều kiện tốt nhất.
Để làm sao mà đi lên Điện Biên.
Cũng là một cái quãng đường khá là xa.
Nên là chúng tôi cũng phải đảm bảo cho mình.
Nhiều tất cả những yếu tố về.
Đầy đủ về cơ sở vật chất.
Về vật chất cũng như là.
Sức khỏe tốt tinh thần.
Để làm sao mà mình có thể hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.